Đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An vừa triệt phá một đường dây làm bằng cấp và các loại giấy tờ giả.
Ngày 22 tháng 12, trên đường Đinh Công Tráng thuộc phường Lê Mau, thành phố Vinh, lực lượng chức năng đã phát hiện và bắt quả tang đối tượng Nguyễn Kim Hồng.
Sinh năm 1976, trú tại thành phố Vinh, đang giao dịch tài liệu giả gồm 7 bằng tốt nghiệp của các trường cao đẳng trên địa bàn thành phố Vinh.
Một số bản chứng thực sao y bản chính, bảng điểm, học bạ và chứng chỉ giả, 12 giấy phép lái xe máy hạng A1.
Bước đầu đối tượng Hồng khai nhận toàn bộ số giấy tờ giả trên đều do Đậu Thị Tuyết sinh năm 1969, trú tại phường Hương Bình sản xuất.
Lực lượng chức năng tiếp tục điều tra tại nhà Tuyết phát hiện và thu giữ gần 100 phôi các loại văn bằng, chứng chỉ, chứng thực giả đã đóng dấu.
Các loại máy móc in ấn và con dấu. Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra mở rộng.